Thưa quý vị, vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, người dân phát hiện một chiếc xe ô tô.
Di chuyển trên đường với tốc độ cao kéo theo một chiếc xe máy dưới gầm đang bốc cháy.
Khiến cho nhiều người hoảng loạn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên, người dân phát hiện chiếc xe ô tô.
7 chỗ biển kiểm soát 61A 98106 do một người đàn ông điều khiển.
Di chuyển với tốc độ cao trên đường Nguyễn Trung Trực, hướng từ thành phố Rạch Giá.
Đi rạch sỏi và kéo lê một chiếc xe máy đang bốc cháy.
Nhiều người đuổi theo một đoạn, chiếc xe máy bị rớt lại bên vệ đường.
Cháy một phần và vỡ nát.
Riêng xe ô tô tiếp tục di chuyển với tốc độ cao trên đường Ngô Thời Nhiệm.
Đến khu vực xã Thành Lộc, huyện Châu Thành, do đường hẹp mới dừng lại.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô 7 chỗ có ba người lớn và một trẻ em trên xe.
Chiếc xe bị đập vỡ nát phần kính sau, đèn hậu và trầy xước xung quanh xe.
Người đàn ông điều khiển xe ô tô ngụ tỉnh Bình Dương cho biết.
Di chuyển từ khu vực cổng kênh Cục, phường Rạch Sỏi, thành phố Rạch Giá.
Thì bất ngờ bị một nhóm người rượt đuổi tấn công.
Do hoảng loạn nên người này đã đạp ga bỏ chạy và va chạm với xe máy đang chặn trước đầu xe.
Lo sợ bị tấn công nên tài xế đã kéo lê chiếc xe máy trên đường và chạy đến khu vực trên.
Ngành chức năng tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường, xác minh làm rõ vụ việc.